Sáng nay, bảo vệ của tòa nhà nghe tiếng động mạnh tại khu vực sảnh và phát hiện một người đàn ông tử vong.
Công an tp Thủ Đức đã nhanh chóng phong tỏa hiện trường. Trong lúc điều tra đã phát hiện thêm thi thể của một trẻ nhỏ.
Ngoài ra còn có hai người khác bị thương rất nặng.
Các tuyến đường vào khu vực tòa nhà bị phong tỏa, thông tin vụ việc cũng như danh tính các nạn nhân chưa được công bố.
Cơn mưa lớn trong đêm đã khiến bức tường bị đổ sập đè vào bao cháu nhỏ.
Khi đang chơi khiến các nạn nhân tử vong. Vụ việc xảy ra vào khoảng 22 giờ đêm qua tại xã Ba Trại, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng xã Ba Trại đã huy động lực lượng xuống hiện trường, triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Vụ việc khiến ba cháu nhỏ tử vong.
Ngay trong đêm, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì đã đến hiện trường chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân huyện cũng tổ chức thăm hỏi, chia sẻ với gia đình các nạn nhân.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do trên địa bàn xã Ba Trại có mưa lớn khiến lượng nước dồn về phần tường nhà không có rãnh thoát nước, khiến tường đổ sập gây tử vong.
Trong sáng nay, Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì đã đến thăm hỏi động viên gia đình các nạn nhân và hỗ trợ cho mỗi gia đình 25 triệu đồng.
Vào tối ngày 12 tháng 5 tại ngõ 72 đường Trần Thủ Độ thuộc địa bàn tổ 6 phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình.
Đã xảy ra một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng trên công trường khiến một người tử vong và bốn người khác bị thương.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do trong quá trình đổ bê tông mái tầng 2 của công trình xây dựng.
Một trụ chống của xe cầu đã chống lên mặt cống của vỉa hè đường Trần Thủ Độ, gây sập trụ, kéo theo cần cầu truyền dẫn bê tông bị sập theo.
Đè xuống mái nhà đang có 12 người tham gia thi công.
Nạn nhân tử vong là nam giới 50 tuổi và là chủ thầu công trình.
Bốn người còn lại bị thương.
Trong đó có 3 người cùng chú tại xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình đã được xuất viện.
Hiện còn một nạn nhân đang được theo dõi điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Thái Bình.
Cơ quan chức năng cho biết công trình nơi xảy ra tai nạn được cấp phép xây dựng.
Vào ngày 9 tháng 5, chính quyền địa phương đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ công trình và yêu cầu chủ nhà dừng thi công.
Tuy nhiên, lợi dụng ngày cuối tuần, lực lượng địa phương không có mặt tại hiện trường, chủ nhà đã tiếp tục thuê thợ đổ mái tầng 2.
Một vụ tai nạn liên hoàn rất nghiêm trọng giữa container, xe khách giường nằm, xe tải và xe ô tô 5 chỗ xảy ra trên đường DT 7.
Đoạn qua ấp Minh Hòa, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, khiến chiếc xe container bốc cháy.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 10 giờ 40 phút sáng nay khiến hơn 10 người bị thương, trong đó có nhiều người bị thương nặng.
Xe container kéo theo rơ móc khi đến ngã ba giao nhau bất ngờ va chạm với một chiếc xe.
Tải và một xe ô tô 5 chỗ lưu thông cùng chiều. Cú va chạm mạnh khiến chiếc xe container mất lái, tông thẳng vào dải phân cách, tông gãy trụ đèn đường giữa đường, bốc cháy sau đó.
Riêng chiếc xe tải tiếp tục bị đẩy sang đường đối diện và chạm trực diện với chiếc xe khách dường nằm của nhà xe Phương Trang.
Trên xe chở hơn 20 hành khách lưu thông theo chiều ngược lại, khiến chiếc xe tải bị biến dạng hoàn toàn phần đầu, chiếc xe khách cũng bị hư hỏng nặng phần đầu.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã lập tức điều hai xe chữa cháy và một xe cứu hộ.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường, hỗ trợ các nạn nhân đưa đi cấp cứu, đồng thời dập tắt đám cháy xe container.
Vụ tai nạn khiến hơn 10 người bị thương, trong đó có hai người trên xe tải, tài xế xe khách và một số người trên xe khách bị thương nặng.
Đầu container bị thiêu dụi hoàn toàn, xe 5 chỗ cũng bị hư hỏng.
Lực lượng cảnh sát giao thông và công an địa phương cũng tích cực xử lý hiện trường, thống kê thiệt hại, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Hơn 50 cán bộ chiến sĩ công an và lực lượng phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ tại chỗ cùng người dân địa phương đã được huy động nhằm nỗ lực chữa cháy và cứu nạn cửa hàng tạp hóa bốc cháy trong đêm tại xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Vụ cháy xảy ra vào lúc giờ.
Ngày 13 tháng 5, ngọn lửa bùng lên cùng nhiều tiếng nổ ở tầng 1 của cửa hàng tạp hóa Châu Giang nằm hướng ra quốc lộ 279 trên địa bàn bản Liên Hà 2, xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên.
Lực lượng công an xã Bảo Hà đã huy động xe bồn chở nước, phối hợp cùng với lực lượng chữa cháy tại chỗ và người dân dập lửa cứu nạn cứu hộ, triển khai các biện pháp ngăn chặn cháy lan.
Sau gần 2 giờ nỗ lực chữa cháy, đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn, nhưng hầu hết tài sản, hàng hóa đã bị thiêu rụi. Rất may là không có thiệt hại về người. Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định có thể do chập điện, ước tính thiệt hại về tài sản khoảng hơn 600 triệu đồng.
Tiếp tục xử lý nghiêm các hành vi sử dụng rượu bia, chất kích thích khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Trong thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều phương án, huy động các lực lượng phối hợp lập nhiều chốt.
Thành lập các tổ tuần tra, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Trong thời gian vừa qua, với sự ra quân toàn diện của lực lượng cảnh sát giao thông và đẩy mạnh các chốt 141, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thủ đô cơ bản được bảo đảm.
Tình trạng sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện đã giảm đáng kể, ý thức người dân được nâng cao.
Tuy nhiên, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đánh giá sau thời gian quyết liệt ra quân của lực lượng chức năng, người dân sẽ có thể lơ là trong chấp hành các quy định về an toàn giao thông.
Do đó, việc tiếp tục duy trì và tiếp tục đẩy mạnh việc kiểm tra là cần thiết.
Ghi nhận tại một buổi kiểm tra nồng độ cồn thuộc đội cảnh sát giao thông số 5 thuộc địa phận quận Long Biên vẫn có các trường hợp vi phạm.
Có uống với bạn bè hay là?
Bạn.
Có biết là đi ra đường bây giờ cấm sử dụng các chất nồng độ cồn không? Thực ra thì chú nói thật.
Hôm nay tôi đến cái chỗ cơ quan đây là anh em cũ nó mời, bảo thôi.
cốc uống đúng là cốc uống không
Tôi không uống. Bác uống đúng một cốc đúng không? Vâng. À. Bây giờ là đi ra đường mà sử dụng rượu bia là bị giữ xe đấy.
Có lắm được không?
Nắm được cái đấy nhưng mà mình thì nói thật là không uống được rượu bia.
Thế sao vẫn uống?
Mà vấn đề là anh em nó mời thì nể quá thì thôi làm cốc thế thôi chứ không uống.
Những kết quả này đã đạt được từ ngày đầu ra quân.
Tăng cường xử lý mạnh tay với hành vi điều khiển phương tiện mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Đã luôn nhận được sự đồng tình ủng hộ cao của người dân.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức của mỗi người khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Có nguyên nhân từ người điều khiển phương tiện có sử dụng nồng độ cồn đã giảm hẳn.
Kế hoạch kiểm tra nồng độ cồn thì được đội cảnh sát giao thông đường bộ số 5 thì triển khai là hàng ngày.
Hàng ngày thì kiểm tra buổi trưa.
Buổi tối thậm chí còn kiểm tra có thể kéo dài hơn.
Thời gian kiểm tra và số lượng người kiểm tra sẽ nhiều hơn.
Cùng với kế hoạch kiểm tra liên tục, thường xuyên.
Từ nay đến cuối năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ đẩy mạnh vào ba mục tiêu.
Nâng cao ý thức tự giác chấp hành pháp luật và xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Kiềm chế và kéo giảm tai nạn giao thông cả về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Khắc phục tình trạng ùn tắc giao thông trên các trục chính.
Tiếp tục bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã ra quyết định truy nã số
Ngày mười bốn tháng mười một năm 2019 đối với đối tượng Giàng A Nhà, sinh năm 1972.
Hộ khẩu thường trú tại bản Kim Bon, xã Kim Bon, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La về tội cưỡng đoạt tài sản. Còn về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đã ra quyết định truy nã số 03 ngày 10 tháng 12 năm 2021.
Đối với đối tượng Hoàng Thị Huế, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu 3.
Thị trấn Yên Châu, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Liên quan đến tội trộm cắp tài sản, Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã ra quyết định truy nã số
Ngày mười bảy tháng mười năm 2016 đối với đối tượng Cà Văn Thân, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Hộ khẩu thường trú tại bản Giảng Lắc.
Phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Và đối tượng Tráng Láo Lự sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại bản Nha Phên.
Xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, phải nhận quyết định truy nã số 06 ngày 29 tháng 6 năm 2000.
Của công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.